Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm cho biết tính đến hết năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương thu hút lượng kiều hối lớn nhất cả nước với mức lên tới hàng tỷ đô.
Năm 2019, lượng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh đạt 5,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 12% so với năm 2018.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Thì hơn 72% lượng kiều hối chuyển về đầu tư vào sản xuất, kinh doanh.
Gần 22% lượng kiều hối đầu tư vào bất động sản và số còn lại hỗ trợ người thân.
Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài tp hcm cho biết.
Hiện có khoảng 400 chuyên gia, trí thức kiều bào về làm việc dài hạn.
Trí thức hợp tác với các bệnh viện, trường đại học tại thành phố.
Khoảng 3 doanh nhân kiều bào đầu tư tại thành phố với số vốn lên đến 45.000 tỷ đồng.
Riêng năm 2019, có 34 doanh nghiệp do người Việt Nam ở nước ngoài mới thành lập.
Với số vốn hơn 122,7 tỷ đồng.